Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp Trần Minh Tâm, 29 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Tâm được xác định là nghi can đã sát hại một cô gái trong nhà nghỉ ở phường Tân Hiệp vào ngày 26 tháng 6.
Sáng ngày 26 tháng 6, chị Lê Cẩm Tiên được phát hiện đã tử vong trong một nhà nghỉ ở khu phố 5.
phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa với nhiều vết dao đâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera và xác định nghi can gây ra vụ án là Trần Minh Tâm.
Bằng các nghiệp vụ, lực lượng chức năng công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ Tâm khi đang lẩn trốn.
Tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận vào tháng 4 năm 2020 đã cho chị Lê Cẩm Tiên mượn một số tiền.
Nhưng nhiều lần đòi không trả.
Do đó, sau khi hai người hẹn nhau ở nhà nghỉ để nói chuyện, Tâm đã dùng dao Thái Lan đâm liên tiếp vào ngực.
Khiến nạn nhân tử vong rồi cướp tài sản.